Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Tham gia cùng với đoàn đại biểu có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các cục và các đơn vị trực thuộc bộ.
Về phía lãnh đạo tỉnh Nghệ An có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu bày tỏ lòng thành kính tưởng niệm và biết ơn vô hạn công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng ta, nhân dân ta, người đã cống hiến hy sinh trọn đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp.
Đấu tranh cho hòa bình và hạnh phúc của dân tộc Việt Nam và nhân dân thế giới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa, nhưng hình ảnh người luôn sống mãi với non sông đất nước Việt Nam, với Công an Nhân dân Việt Nam.
Tư tưởng của người luôn soi đường chỉ lối cho cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu luôn dành cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Sự quan tâm đặc biệt, chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Trong nhiều năm qua, cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân đã luôn thực hiện việc học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh gắn với phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Và đã trở thành việc làm thường xuyên, có ý nghĩa quan trọng đối với công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác đề ra.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dù ở bất kỳ cương vị, hoàn cảnh công tác nào cũng luôn khắc ghi lời Bác dạy.
Lấy đó là chuẩn mực đạo đức, phương châm hành động và thái độ ứng xử của mình.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện, luôn bảo vệ, giữ gìn danh dự và uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hoa, dâng hương tại đền Trung Sơn.
Đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh tại núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gắn bó thuở thiếu thời.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng 4 suất quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Xuất quà cho thương binh, người có công và gia đình chính sách.
Xuất quà cho cán bộ công an xã có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cùng ngày, Bệnh viện 198, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an và Bệnh viện Công an tỉnh Nghệ An.
Cũng đã tổ chức khám chữa bệnh, cấp thuốc cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.